Hôm nay 12 tháng 6, nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un trong thông điệp gửi tới Tổng thống Vladimir Putin.
Nhân dịp Quốc khánh Liên bang Nga đã bày tỏ sự tin tưởng cũng như sự ủng hộ đối với nhà lãnh đạo Nga.
Trong thông điệp gửi tới Tổng thống Nga Putin nhân dịp Quốc khánh Liên bang Nga 12 tháng 6.
Nhà lãnh đạo Kim Jong Un ca ngợi những thành tựu to lớn của nhân dân Nga trong sự nghiệp chính nghĩa.
Bảo vệ phẩm giá và an ninh đất nước, cũng như sự phát triển của nước Nga dưới sự dẫn dắt của Tổng thống Putin.
Bất chấp mọi thách thức và khó khăn.
Bình Nhưỡng gần đây đã tăng cường mối quan hệ chặt chẽ với Moscow, bất chấp những chỉ trích ngày càng tăng.
Từ cộng đồng quốc tế về chiến dịch quân sự đặc biệt của Nga.